các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Mở đầu bản tin toàn cảnh COVID-19 đó chính là một tin vui liên quan đến phủ vaccine COVID-19.
Thưa quý vị, theo Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long, chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 lớn nhất.
đã triển khai thành công với hơn 200 triệu liều vaccine.
Trong đó, tỷ lệ bao phủ tiêm vaccine hiện nay thuộc những nước hàng đầu trên thế giới.
Và đã về đích sớm hơn so với mục tiêu khuyến cáo của WHO.
Cụ thể, chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 lớn nhất.
Trong lịch sử đã triển khai thành công với hơn 200 triệu liều vaccine.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thành Long cho biết.
Đại dịch Covid-19 xuất hiện hơn 2 năm qua đã diễn ra hết sức phức tạp, khó lường.
Với nhiều biến chủng nguy hiểm xảy ra trên nhiều địa phương.
Với các ca lây nhiễm tăng nhanh trong thời gian ngắn, vượt xa so với dự báo.
Dịch Covid-19 đã tác động nghiêm trọng đến sinh mạng, sức khỏe, đời sống của nhân dân.
và ảnh hưởng sâu sắc đến mọi mặt kinh tế xã hội của đất nước.
Làm đình trệ hoạt động sản xuất, tác động tiêu cực đến việc làm, sinh kế, tâm lý của nhân dân.
Chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 lớn nhất đã triển khai thành công.
Với hơn 200 triệu liều vaccine, trong đó tỷ lệ bao phủ tiêm vaccine hiện nay.
Thuộc những nước hàng đầu thế giới và đã về đích sớm hơn so với mục tiêu khuyến cáo của WHO.
Đúng như Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nói, Việt Nam đi sau về trước trong tiêm chủng vaccine.
Việt Nam đã nhận được sự hỗ trợ kịp thời từ chính phủ, nhân dân các nước.
Và các tổ chức quốc tế qua cơ chế phân bổ vaccine quốc tế COVAX.
Trong chiến dịch này, Việt Nam đã nhận được hỗ trợ kịp thời từ chính phủ, nhân dân các nước.
Và các tổ chức quốc tế như UNICEF, WHO qua cơ chế phân bổ vaccine quốc tế COVAX.
Từ lô vaccine đầu tiên từ COVAX vào mùng 1 tháng 4 năm 2021 với hơn 800.000 liều.
Đến nay, Covax đã hỗ trợ Việt Nam hơn 53 triệu liều.
Cùng với viện trợ song phương, Việt Nam cũng đã nhận được 29,5 triệu liều.
Nâng tổng số viện trợ qua COVAX.
Và kênh song phương là gần 83 triệu liều, chiếm gần 40% tổng số 217 triệu liều vaccine.
Mà Việt Nam nhận được tính đến nay.
Việt Nam rất vui mừng được lựa chọn để tiếp nhận chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine mRNA.
Đây là cơ hội cho Việt Nam có thể thực hiện các nỗ lực đảm bảo an ninh y tế của quốc gia và khu vực.
Như vậy, với sự hỗ trợ quý báu của Liên Hợp Quốc và bạn bè, đối tác quốc tế trong thời gian qua.
Nhiều giải pháp chuyên môn chưa có trong tiền lệ đã được triển khai quyết liệt, nhanh chóng, kịp thời.
Và đã góp phần to.
Lớn trong việc kiểm soát dịch bệnh, giúp Việt Nam kịp thời chuyển sang thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh, tập trung phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Chúng tôi xin gửi lời cảm ơn chân thành tới chính phủ và nhân dân các nước, các cơ quan đơn vị.
Tổ chức quốc tế đã phối hợp chặt chẽ và đồng hành để ngành y tế hoàn thành tốt các nhiệm vụ.
Được giao trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Vượt hơn 25.000 ca mắc mới mỗi ngày, mặc dù Hà Nội đang có dấu hiệu hạ nhiệt tích cực hơn.
Ghi nhận ca mắc mới thấp hơn đỉnh dịch ngày 8 tháng 3.
Thế nhưng rất nhiều người quan tâm đến việc Hà Nội đã thực sự an toàn và hạ nhiệt hay chưa?
Mới đây, để tường tận cho người dân hiểu, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà đã nói rõ hơn về vấn đề này.
Và chắc chắn rồi, lại là một tin vui nữa dành cho y tế Hà Nội.
Nhờ thành công trong tiêm chủng, dịch COVID-19 trên địa bàn đã có dấu hiệu tích cực.
Việc phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn Hà Nội đang có dấu hiệu tích cực.
Số ca nhiễm mới xu hướng giảm dần.
Thành phố trải qua 5 ngày liên tiếp giảm số ca mắc mới, từ gần 32.000 ca ngày 11 tháng 3 đến ngày 16 tháng 3 còn hơn 26.000 ca.
Các chỉ số thành phố đặc biệt quan tâm là tỷ lệ ca phải nhập viện điều trị, chuyển nặng và tử vong cũng đều giảm.
Hiện tỷ lệ người mắc Covid-19 ở Hà Nội phải vào viện điều trị chiếm khoảng 1%, còn 99% được theo dõi điều trị tại nhà.
Cụ thể, Hà Nội có hơn 490.000 ca Covid-19 đang điều trị, theo dõi, trong đó có 248 ca tại khu cách ly.
Hơn ba.
Ba tám trăm linh ca tại bệnh viện, chiếm 0,77% tổng số ca, còn lại đang điều trị ở nhà.
Ngày 15 tháng 3, Hà Nội ghi nhận 5 ca tử vong, là ngày có số ca chết thấp nhất trong thời gian gần đây.
Hà Nội là một trong những địa phương có tỷ lệ tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cao nhất cả nước.
Nhờ thành công trong tiêm chủng nên số ca bệnh tăng cao, nhưng tỷ lệ người phải điều trị ở bệnh viện chuyển tầng thấp.
Dù có những dấu hiệu tích cực, thành phố xác định không thể chủ quan mà tiếp tục củng cố năng lực y tế.
Vận động người dân tuân thủ biện pháp phòng dịch và đưa ra giải pháp bảo vệ nhóm nguy cơ cao như người già.
Người có bệnh nền, người suy thận hay trẻ em.
Một trong những biện pháp quan trọng nhất là đẩy mạnh chiến dịch tiêm chủng, tránh tâm lý khỏi Covid rồi chưa cần tiêm ngay.
Bộ Y tế đã hướng dẫn sau khi người dân bị nhiễm và khỏi bệnh, hết thời gian cách ly thì tổ chức tiêm chủng bình thường.
Người đã bị nhiễm hoàn toàn có khả năng tái nhiễm, nên việc tiêm vaccine phòng dịch là cần thiết.
Để bảo vệ sức khỏe bản thân và sự an toàn của cộng đồng.
Thành phố đang giao quận huyện đi từng ngõ gõ từng nhà, ra từng đối tượng để vận động tiêm chủng.
Phấn đấu hoàn thành tiêm chủng mũi ba cho người từ 18 tuổi trở lên trong tháng 3.
Học sinh, sinh viên đến từ các địa phương khác nếu chưa tiêm đủ liều thì thành phố cũng tổ chức tiêm.
Trong ngày 15, 16 tháng 3, quận Thanh Xuân đã tiêm cho khoảng 2.000 sinh viên các trường đại học.
Ngành y tế thủ đô cũng đã chuẩn bị sẵn sàng nhân lực, trang thiết bị để khi Bộ Y tế hướng dẫn và phân bổ vaccine.
Thì có thể tiêm chủng ngay cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi. Hà Nội có khoảng 1 triệu em ở lứa tuổi này.
Qua khảo sát, khoảng 70% phụ huynh đồng thuận tiêm cho trẻ ở lứa tuổi trên.
Thành phố cũng sẽ tiếp tục vận động tuyên truyền để các gia đình yên tâm cho con em đi tiêm.
Ngoài ra, thành phố vẫn tiếp tục giải trình tự gen các ca bệnh để phát hiện các biến chủng khác nếu có ngoài Omicron.
Trước câu hỏi, Hà Nội ghi nhận số ca Covid-19 cao nhất cả nước.
Rất nhiều người lo lắng nguy cơ hậu Covid-19, bà có khuyến cáo gì với người dân?
Bà Hà cho biết, đa số người mắc Covid-19 có sức khỏe bình thường sau khi khỏi.
Một số có triệu chứng như đau đầu, mất ngủ, rối loạn tiêu hóa, u tai, chóng mặt, buồn nôn, nhưng cũng hết sau vài tuần.
Cũng có một số người quá lo lắng mang tâm lý mình có thể bị hậu Covid.
Theo tôi, người dân không nên quá hoang mang.
Những người có triệu chứng bất thường nên đến cơ sở y tế khám.
Để được phát hiện, điều trị kịp thời.
Tất cả bệnh viện ở Hà Nội đã xây dựng phòng khám để khám sàng lọc, khám Covid và hậu Covid cho người dân.
Nếu trong quá trình theo dõi điều trị tại nhà, người bệnh phối hợp tuân thủ các phác đồ của ngành y tế.
Thì hoàn toàn yên tâm về sức khỏe sau khi khỏi Covid 19.
Bên cạnh đó, tôi cho rằng việc tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19 sẽ giúp tránh được những triệu chứng bất thường sau khi nhiễm.
Người dân lúc này ngoài việc bình tĩnh đối phó với dịch bệnh cũng không nên chủ quan.
Mặc dù hơn 25.000 ca mỗi ngày, song chúng ta cũng cần nghiêm túc nhìn nhận vấn đề, tránh để sự việc nuối tiếc xảy ra.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, nhờ áp dụng tin nhắn cảnh báo F0 thuộc nhóm nguy cơ cao, giúp nhân viên y tế của trạm y tế giảm thiểu sai sót.
Giúp theo dõi sát và không bỏ sót nhóm người bệnh nguy cơ cao.
Sở Y tế tp hcm cho biết đã bổ sung thêm một tiện ích trong hoạt động chuyển đổi số quản lý f tại nhà.
Đó là gửi tin nhắn cảnh báo đến bác sĩ của trạm y tế khi F thuộc nhóm nguy cơ.
Cao vừa khai báo F xong tại địa chỉ khaibao f tphcm gov vn.
Trước đó, ngày 11 tháng 3, Sở Y tế tp Hcm đã triển khai các giải pháp giảm tải thủ tục hành chánh cho người F.
Khi đến các trạm y tế phường xã thị trấn để được xác nhận.
Theo đó, người mắc Covid-19 không triệu chứng hoặc nhẹ chỉ cần ngồi tại nhà khai báo y tế được xác nhận là F.
Ngồi tại nhà khai báo để nhận được giấy hoàn thành cách ly y tế tại nhà.
Ban giám đốc Sở Y tế đã tiến hành kiểm tra, đánh giá việc thực hiện chuyển đổi số công tác quản lý F cách ly tại nhà.
Ở trạm y tế Tân Thành, huyện Tân Phú và trạm y tế phường 14 quận 11.
Tại trạm y tế phường 14 quận 11, các nhân viên y tế đã triển khai tốt quy trình chuyển đổi, tiến hành cấp quyết định cách ly.
Cũng như giấy hoàn thành cách ly y tế tại nhà cho f trên địa bàn, tất cả đều được chuyển đổi.
Các bác sĩ và nhân viên trạm y tế cho biết, với chuyển đổi số trong công tác quản lý F.
Quyết định cách ly và giấy hoàn thành cách ly y tế trở nên dễ dàng hơn, giảm đáng kể khối lượng công việc cho nhân viên y tế.
Rút ngắn đáng kể thời gian chờ cho người dân.
Ngoài ra, chuyển đổi số công tác quản lý F còn giúp việc lưu trữ thông tin người bệnh đơn giản và thuận lợi.
Các ban ngành cũng dễ dàng giám sát và hỗ trợ cho trạm y tế một cách nhanh chóng.
Quan trọng nhất với tiện ích vừa được Sở Y tế bổ sung là tin nhắn cảnh báo người F thuộc nhóm nguy cơ cao.
Đã giúp nhân viên y tế của trạm giảm thiểu sai sót, giúp theo dõi sát và không bỏ sót nhóm người bệnh nguy cơ cao.
Kịp thời tư vấn và cung cấp thuốc điều trị cũng như nhập viện ngay khi có chỉ định.
Qua kiểm tra thực tế, ban giám đốc Sở Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân phường xã tăng cường truyền thông.
Và hướng dẫn người dân thực hiện khai báo F tại địa chỉ khaibáof.tphcm.gov.vn.
Ban giám đốc Sở Y tế ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực của các nhân viên.
Tại các trạm y tế đã vận dụng ngay các quy trình và hướng dẫn đã được Sở Y tế ban hành.
Bước đầu triển khai thành công chuyển đổi số trong công tác quản lý F tại nhà.
Sở Y tế sẽ tiếp tục tổ chức các lớp tập huấn, cập nhật hệ thống phần mềm hoàn thiện hơn.
Nhằm giảm khối lượng công việc hành chánh của nhân viên y tế tại các trạm y tế.
Đồng thời phục vụ người dân được thuận tiện nhất trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Nhất là thêm công cụ để bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ.
Một thông tin mang tính tích cực khác.
Đó chính là việc hướng dẫn phòng chống dịch bệnh đối với người nhập cảnh.
Hướng dẫn, trong đó người nhập cảnh không phải cách ly y tế.
Nhưng phải thực hiện khai báo y tế trước khi nhập cảnh và sử dụng ứng dụng khai báo y tế.
pc covid trong suốt thời gian lưu trú tại Việt Nam.
Bộ Y tế đã có công văn số 1265 BIT ITDP, công văn 12.
Gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành và các bộ ngành về hướng dẫn phòng chống dịch đối với người nhập cảnh.
Hướng dẫn nêu rõ, người nhập cảnh theo đường hàng không cần có kết quả xét nghiệm âm tính.
Với SARS-CoV-2, trừ trường hợp trẻ em dưới 2 tuổi trước khi xuất cảnh trong vòng 72 giờ.
Nếu sử dụng phương pháp RT-PCR, RT-LAMP hoặc trong vòng 24 giờ nếu sử dụng phương pháp xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Với SARS-CoV-2 và được cơ quan có thẩm quyền của nước thực hiện xét nghiệm cấp chứng nhận.
Các trường hợp nhập cảnh theo đường bộ, đường thủy, đường sắt phải có xét nghiệm như với nhập cảnh bằng đường hàng không.
Trừ trẻ em dưới 2 tuổi, trường hợp chưa có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Phải thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 trong vòng 24 giờ đầu bằng phương pháp RT-PCR, RT-LAMP.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên với SARS-CoV-2 kể từ khi nhập cảnh.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính thì được rời khỏi nơi lưu trú và được thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Nếu kết quả xét nghiệm dương tính thì phải báo cáo ngay cho cơ quan y tế địa phương để được hướng dẫn xử lý kịp thời.
Người nhập cảnh đều phải thực hiện khai báo y tế trước khi nhập cảnh và sử dụng ứng dụng khai báo y tế PC Covid trong suốt thời gian lưu trú tại Việt Nam.
Trẻ em dưới 2 tuổi không bắt buộc phải xét nghiệm SARS-CoV-2, chưa được tiêm hoặc chưa từng bị nhiễm SARS-CoV-2 đều được tham gia các hoạt động ở ngoài nơi lưu trú cùng bố mẹ và người thân.
Những thông tin này, hy vọng rằng quý khán giả sẽ chia sẻ tới những người thân, bạn bè hoặc đối tác đang muốn có ý định nhập cảnh về Việt Nam các bạn nha.
Thông tin mới nhất liên quan đến việc WHO cảnh báo.
Ca COVID-19 tăng mạnh toàn cầu.
Cụ thể, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo số ca nhiễm COVID-19 đang gia tăng rất nhanh trên toàn cầu.
Dữ liệu được công bố chỉ là phần nổi của tảng băng.
Đây được coi là một cảnh báo hết sức thiết thực và có sức nặng khi nhiều người đang có suy nghĩ bất tử hoặc nghĩ ai cũng sẽ thành F0.
WHO cho biết, tại cuộc họp báo ở Geneva, Thụy Sĩ vào hôm 16 tháng 3.
Rằng sau thời gian giảm ổn định, toàn thế giới ghi nhận 11 triệu ca nCoV mới, tăng 8% so với một tuần trước đó.
Đây là đợt tăng ca nhiễm toàn cầu đầu tiên kể từ cuối tháng 1.
Ở khu vực Tây Thái Bình Dương, số trường hợp dương tính mới tăng 29%, ca nhiễm trong khu vực có xu hướng leo thang kể từ cuối tháng 12 năm 2021.
Tây Thái Bình Dương đã vượt qua châu Âu trở thành điểm nóng dịch bệnh toàn cầu.
Châu Phi cũng chứng kiến ca nhiễm mới tăng 12% và ca tử vong tăng 14.
Các khu vực khác báo cáo ca mắc giảm, bao gồm phía đông Địa Trung Hải.
Khu vực này chứng kiến ca tử vong tăng 38.
Liên quan đến sự gia tăng đột biến ca nhiễm trước đó.
Bên cạnh đó, Giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus cảnh báo tỷ lệ xét nghiệm đang giảm.
Có nghĩa là số trường hợp dương tính mới được báo cáo chỉ là phần nổi của tảng băng chìm.
Chúng tôi biết rằng khi ca nhiễm gia tăng, số người tử vong tăng theo, ông nói.
Đồng thời, ông lưu ý về tỷ lệ tử vong cao đến không thể chấp nhận ở nhiều quốc gia.
Đặc biệt là nơi có độ phủ vaccine thấp.
Ông kêu gọi các quốc gia cảnh giác bởi đại dịch chưa kết thúc.
Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật về COVID-19 của WHO cho biết.
BA2 còn gọi là Omicron tàng hình có thể là biến chủng lây truyền nhanh nhất hiện nay.
Tuy nhiên, chưa có dấu hiệu nào cho thấy nó đã gây ra triệu chứng nặng hơn.
Tại châu Âu, BA2 lây lan mạnh ở nhiều nơi, số ca mắc tăng 2% nhưng tỷ lệ tử vong không đổi.
Nhiều chuyên gia lo ngại lục địa này phải đối mặt với làn sóng Covid-19 mới.
Bởi số ca nhiễm ở Áo, Đức, Thụy Sĩ, Hà Lan và Anh tăng lên kể từ đầu tháng 3.
Dù vậy, ở một số khu vực.
Đô thị dịch tễ đi theo hướng khác.
Dịch bệnh tại Đan Mạch chạm đỉnh trong nửa đầu tháng 2 do BA2 nhưng nhanh chóng lắng xuống.
Các chuyên gia bắt đầu lo lắng Mỹ có thể sớm trải qua một làn sóng lây nhiễm tương tự châu Âu.
Khả năng do BA2 lây lan khi chính phủ nới hạn chế và miễn dịch từ vaccine giảm.
Theo bà Van Kerkhove, nhiều quốc gia đã gỡ bỏ hầu hết các hạn chế thời kỳ Covid-19.
Trong khi việc tiếp cận và sử dụng vaccine không đồng đều khiến virus dễ lây lan hơn.
Bà cũng bày tỏ lo ngại về các thông tin.
Sai lệch trên phương tiện truyền thông xã hội.
Nhận thức sai lầm rằng Omicron là biến chủng nhẹ, rằng đại dịch đã kết thúc.
Đây có thể là biến chủng cuối cùng mà chúng ta phải đối phó.
Điều này thực sự gây ra nhiều nhầm lẫn, bà cảnh báo.
Nhiều chuyên gia cũng cho rằng thế giới hiện giờ đang có đủ công cụ để kiểm soát COVID-19 như khẩu trang và vaccine.
Và các nước cần tiếp tục thúc đẩy hai chiến lược này để cứu nhiều mạng sống.
Việt Nam mặc dù không phải là một nước lớn thế nhưng đã triển khai thành công với hơn 200 triệu liều vaccine.
Về đích.
Hơn so với mục tiêu khuyến cáo của WHO. Đó là tín hiệu tích cực đối với y tế Việt Nam.
Còn Hàn Quốc tìm cách nới lỏng hạn chế COVID-19 dù số ca mắc cao kỷ lục 400.741 ca một ngày.
Ngược lại, Trung Quốc chỉ ghi nhận 1.860 ca một ngày, nhưng vẫn thực hiện các biện pháp khẩn cấp để kiềm chế dịch.
Đây là hai đối cực lạ lùng xuất hiện ở Hàn Quốc và Trung Quốc.
Hãng tin AP dẫn lời Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc KDCA ngày 16 tháng 3 cho biết.
Nước này báo cáo kỷ lục 400.741 ca mắc COVID-19 trong vòng 24 giờ qua, cùng với 293 ca tử vong.
Theo quan chức Bộ Y tế Hàn Quốc Park Hyang, do tỷ lệ tiêm chủng vaccine COVID-19 cao.
Nên Hàn Quốc đã vượt qua đợt bùng phát biến thể Omicron, giữ cho tỷ lệ tử vong ở mức thấp so với Mỹ và châu Âu.
Hơn 62% dân số Hàn Quốc được tiêm mũi vaccine tăng cường cho đến nay.
Chính vì vậy, chính quyền Seoul đang tìm cách nới lỏng hạn chế COVID.

Y tế Hàn Quốc gần đây giảm bớt yêu cầu cách ly và không bắt buộc người trưởng thành phải trình giấy xác nhận âm tính COVID-19.
Để đi tới các không gian đông đúc như nhà hàng.
Nước này cũng đẩy mạnh phương pháp xét nghiệm kháng nguyên nhanh, dành nguồn lực xét nghiệm PCR cho các nhóm có nguy cơ cao.
Hơn 1,6 triệu người mắc COVID-19 nhẹ không thể hiện triệu chứng được phép cách ly tại nhà để tránh quá tải cho bệnh viện.
Theo KDCA, Hàn Quốc dự kiến triển khai kế hoạch tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi trong tháng này.
Tính đến ngày 16 tháng 3, Hàn Quốc có tổng cộng 7.629.275 ca mắc COVID-19 và 11.052 ca tử vong.
Đối lập với Hàn Quốc, Trung Quốc đang tiến hành các biện pháp khẩn cấp để kiềm chế COVID-19.
Dù chỉ ghi nhận 1.860 ca mắc vào ngày 15 tháng 3, hầu hết ca bệnh tập trung ở khu vực Đông Bắc.
Cách đó một ngày, Trung Quốc báo cáo 3.507 ca mắc COVID-19 cộng đồng.
Tính đến ngày 16 tháng 3, Trung Quốc có tổng cộng 122.456 ca mắc COVID-19.
Và số ca tử vong không đổi là 4.636 ca.
Đợt bùng phát dịch Covid-19 mới do biến thể Omicron gây ra khiến Trung Quốc phong tỏa 17,5 triệu dân cư.
Ở thành phố Thâm Quyến, đồng thời áp đặt hạn chế đối với Thượng Hải và các thành phố khác.
Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NHC ngày 15 tháng 3 cho biết, những bệnh nhân mắc COVID-19 nhẹ.
Có thể cách ly tại một cơ sở ở miền Trung để giảm áp lực cho bệnh viện.
Trong khi đó, các bệnh viện tạm thời đang được xây dựng ở tỉnh.
Cát Lâm. Hai đối cực chống dịch khác nhau ở Hàn Quốc và Trung Quốc đang khiến cho thế giới phải đặt ra dấu hỏi.
Liệu cách nào hiệu quả nhất khi Omicron bùng phát như thời điểm hiện tại?
Có thể thấy, Trung Quốc vẫn kiên trì theo đuổi chiến lược Zero Covid.
Nhưng đợt bùng phát mới với số ca tăng đột biến có thể khiến thành trì này lung lay.
Một số khu vực của Trung Quốc đang rơi vào căng thẳng khi thực hiện xét nghiệm hàng loạt.
và cách ly những người bị nhiễm bệnh theo chính sách Zero Covid nghiêm ngặt của Trung Quốc.
Mặc dù số ca COVID-19 tại Trung Quốc vẫn thấp hơn so với.
Trung bình số ca ghi nhận mỗi ngày toàn cầu.
Tỉnh Cát Lâm miền Đông Bắc Trung Quốc là khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất trong đợt bùng phát dịch hiện nay.
Các thành phố bị ảnh hưởng đang gấp rút để chuẩn bị các biện pháp giải chiến.
Một quan chức địa phương cho biết hôm 15 tháng 3.
Các nguồn cung cấp phòng chống dịch bệnh của tỉnh này sẽ cạn kiệt trong 2 đến 3 ngày tới.
Cheng Zhengmin, giáo sư dịch tễ học tại Đại học Oxford của Anh cho biết.
2 tuần tiếp theo là chìa khóa để xác định liệu các chính sách hiện tại có thể thực sự hiệu quả.
Trong việc hạn chế sự gia tăng lây nhiễm hay thậm chí là hoàn toàn không có ca bệnh nào.
Ở một thành phố như chúng ta đã thấy trong năm ngoái hay không?
Trung Quốc đã duy trì chính sách Zero Covid nghiêm ngặt để kiểm soát số ca mắc.
Trong đó có các biện pháp phong tỏa nhanh, hạn chế đi lại và xét nghiệm hàng loạt khi ổ dịch xuất hiện.
Tuy nhiên, biến thể Omicron lây lan nhanh đang đặt ra thách thức cho nước này.
Mặc dù Trung Quốc có tỷ lệ tiêm chủng đạt gần 90%, nhưng các chuyên gia Trung Quốc cho biết.
Đối tượng người cao tuổi chưa được tiêm liều tăng cường đầy đủ.
Dẫn đến việc có nguy cơ tử vong và mắc bệnh nặng.
Cũng chưa rõ vaccine của Trung Quốc làm giảm nguy cơ phát triển bệnh nặng.
Do biến thể Omicron gây ra như thế nào?
Chính phủ Trung Quốc đã dồn toàn lực vào trận chiến Covid-19 và sẽ không muốn thay đổi hướng đi.
Trong một năm, Bắc Kinh muốn duy trì sự ổn định trước những sự kiện chính trị lớn trong nước.
Việc ngăn chặn và kiểm soát dịch bệnh ngày càng trở nên khó khăn hơn.
Người phát ngôn của Ủy ban Y tế Quốc gia Mi Feng cho biết hôm 15 tháng 3.
Nhưng ông nhấn mạnh, thực tế đã được chứng minh.
Rằng các biện pháp chống dịch hiện tại của Trung Quốc vẫn có hiệu quả chống lại biến thể Omicron.
Nước này đang phải vật lộn để cân bằng lại các biện pháp chống đại dịch với sự phục hồi kinh tế.
Các nhà phân tích của Citi ước tính, làn sóng lây nhiễm mới nhất sẽ giảm 0,5 đến 0,8 GDP của Trung Quốc.
Một số chuyên gia cho rằng Trung Quốc nên xem xét các biện pháp ít gây gián đoạn.
Hoặc tiêu tốn tài nguyên hơn, gồm cả việc cho phép các trường hợp mắc covid mười chín.
Không có triệu chứng được điều trị tại nhà, mặc dù một động thái như vậy khó có thể xảy ra sớm.
Ông Chen nói, cách làm cũ đã rất hiệu quả, bất kể cái giá phải trả là bao nhiêu.
Và phòng chống dịch bệnh là nhiệm vụ chính trị lớn nhất.
Ngoài ra, nếu có sự thay đổi nào được thực hiện, người dân có thể hiểu sai rằng chúng tôi đã từ bỏ.
Để tăng cường khả năng phòng dịch của Trung Quốc, các nhà chức trách tuần trước đã cấp phép lưu hành.
Bộ xét nghiệm covid mười chín kháng nguyên nhằm phục vụ nhu cầu tự xét nghiệm của người dân.
Trong bối cảnh biến thể Omicron đang có dấu hiệu lây lan tại quốc gia này.
Trung Quốc cho biết vào ngày 15 tháng 3 rằng những bệnh nhân có các triệu chứng nhẹ sẽ được cách ly.
Tại cơ sở tập trung. Điều này sửa đổi yêu cầu việc chuyển họ đến bệnh viện.
Trước những lo ngại về nguồn lực y tế.
Hoàng Giang Zong, chuyên gia cấp cao về y tế toàn cầu tại Đại hội đồng quan hệ đối ngoại cho biết.
Tình huống xấu nhất là biến thể Omicron sẽ gây quá tải cho hệ thống chăm sóc sức khỏe của Trung Quốc.
Và cả đất nước sẽ ngập trong các ca bệnh COVID-19.
Có những dấu hiệu cho thấy một số thành phố tại Trung Quốc đang đi theo đường lối.
Khó khăn hơn, Trung Quốc đại lục đã tuyên bố tiếp tục theo đuổi cách tiếp cận không khoan nhượng.
Đối với dịch Covid-19, bác bỏ những lời kêu gọi sống chung với Covid-19.
Tuy nhiên, nhiều người cho rằng Zero Covid sẽ không xảy ra, thực tế nó sẽ không bao giờ xảy ra.
Cho dù chúng ta đạt tỷ lệ tiêm chủng cao. Có vẻ như Trung Quốc không thể loại hoàn toàn COVID-19.
Cho dù áp lệnh phong tỏa.
Mặc dù xác định tình huống xấu nhất đó là biến thể Omicron sẽ gây quá tải cho hệ thống.
Chăm sóc sức khỏe của Trung Quốc.
Và cả đất nước sẽ ngập trong các ca bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, theo nhiều nghiên cứu, biến thể này có thể là một tín hiệu mừng để kết thúc đại dịch.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này để gửi tới quý vị.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.